Nhân dịp kỷ niệm Quốc khánh Bosnia và Herzegovina, mùng 1 tháng 3 năm 1992, mùng 1 tháng 3 năm 2000.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng tới Chủ tịch Hội đồng Tổng thống.
Jerzy Komsik, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện mừng tới Chủ tịch Hội đồng.
Bộ trưởng Zoran Togentija. Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã gửi điện mừng tới bà Tucovic Bisera, Bộ trưởng Ngoại giao Bosnia và Herzegovina.